thì vậy tùng đã nảy sinh ý định lừa bán vé máy bay để chiếm đoạt tài sản

Tổ quốc bằng bánh ngọt, hoa quả chào mừng kỷ niệm ngày 30 tháng 4. Các mô hình bằng hoa quả, bánh kẹo, xà phòng được dựng lên trong dịp lễ kỷ niệm 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay đã thu hút sự quan tâm của nhiều khách hàng. Thưa quý vị, lợi dụng nhu cầu của các công dân Việt Nam ở nước ngoài muốn trở về nước để tránh dịch Covid-19, một số đối tượng đã sử dụng nhiều phương thức thủ đoạn lừa bán vé máy bay để chiếm đoạt tài sản. Phương thức, thủ đoạn và bài học cảnh tỉnh mà chúng ta cần rút ra sau những câu chuyện như vậy là gì? Và nội dung sẽ có trong mục cảnh giác ngay sau đây. Ngày 16 tháng 4 vừa qua, Công an tỉnh Nghệ An đã khám phá thành công chuyên án lừa đảo chiếm đoạt tài sản dưới hình thức mua bán vé máy bay cho công dân từ nước ngoài về Việt Nam. Bước đầu bắt giữ một đối tượng, làm rõ hơn 20 bị hại. Đây là đối tượng Hồ Sơn Tùng, sinh năm 1992, trú tại xã Phú Sơn, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh. Từ tháng 3 năm 2021, nhận thấy nhiều người Việt Nam ở nước ngoài có nhu cầu trở về Việt Nam để tránh dịch, nhưng số chuyến bay rất hạn chế. Vì vậy, Tùng đã nảy sinh ý định lừa bán vé máy bay để chiếm đoạt tài sản. Thì em sẽ tìm ở bên bán thiết bị điện tử, số tài khoản của bên bán thiết bị điện tử và nói rằng mình sẽ mua bán thiết bị điện tử và cung cấp số tài khoản đó cho bên bị hại, và bị hại sẽ chuyển tiền vào tài khoản của đơn vị bán thiết bị điện tử đó và mình sẽ nhận đồ thiết bị điện tử và bán lấy tiền mặt. Theo cơ quan điều tra, từ tháng 3 năm 2021 đến thời điểm bị bắt giữ, Hồ Sơn Tùng đã lừa đảo chiếm đoạt của hơn 20 bị hại trên cả nước. Bước đầu, cơ quan công an đã làm việc được với hai bị hại và xác định số tiền của hai người bị Tùng chiếm đoạt là 147 triệu đồng. Trong vụ án này, đối tượng Hồ Sơn Tùng đã sử dụng các cái thủ đoạn rất là mới và tinh vi. Đối tượng sử dụng các cái trang mạng xã hội cũng như là các cái email giả của lãnh sự quán Việt Nam tại nước ngoài.

trong bản này đổi tường hồ sơn tùng đã lừa đảo chiếm đoạt là một trăm bốn mươi bảy triệu đồng